Trước diễn biến dịch COVID-19 căng thẳng tại Mỹ, đặc biệt khi biến thể Omicron càng quét.
Tổng thống Biden đã tung chiến lược mới để ứng phó với biến thể này.
Các chuyên gia y tế cộng đồng thì đang lo ngại rằng Mỹ sẽ không thể ngăn chặn được sự lây lan mạnh.
Của biến chủng Omicron nếu không có các biện pháp nghiêm ngặt hơn.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã vạch ra kế hoạch mới nhằm chống lại biến chủng Omicron.
Chiến lược của chính quyền Biden bao gồm việc tăng gấp đôi các chiến dịch tiêm chủng.
Và hỗ trợ các bệnh viện nếu lượng bệnh nhân quá lớn.
Quan chức liên bang sẽ chỉ đạo các nguồn lực, bao gồm cả quân y.
Để hỗ trợ hệ thống chăm sóc sức khỏe và phân phối xét nghiệm nhanh cho người dân Mỹ.
Tuy nhiên, Tổng thống đã loại trừ việc phong tỏa và các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt khác.
Trước kế hoạch mới của ông Biden, một số nhà khoa học đã lập luận rằng.
Sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron đòi hỏi các biện pháp ngăn chặn mạnh tay hơn.
Các chuyên gia y tế cộng đồng cảnh báo rằng kế hoạch mới sẽ không đủ để ngăn chặn.
Sự gia tăng nghiêm trọng của các ca mắc và nhập viện vì COVID-19 trong vài tuần tới.
Một số chuyên gia bày tỏ sự thất vọng và kế hoạch chống dịch mới.
Và mô tả đó là phản ứng y tế công cộng rụt rè.
Cuộc khủng hoảng COVID-19 mới ở Mỹ ập đến ngay trong dịp đoàn viên và tiệc tùng mừng năm mới.
Và điều này có thể đẩy mạnh sự lây lan của virus.
Quan chức y tế liên bang hôm ngày 20 tháng 12 đã yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Khuyên bệnh nhân của họ nên tiến hành xét nghiệm covid mười chín nhanh tại nhà.
Trước khi tham gia vào bất kỳ cuộc tụ họp nào.
Trái ngược hoàn toàn với lời khuyên được đưa ra vào năm ngoái.
Tổng thống Biden đang khuyến khích mọi người tụ tập và ăn uống mừng dịp Tết.
Miễn là họ đã tiêm chủng và thực hiện các biện pháp phòng ngừa tiêu chuẩn.
Dẫu vậy, Tổng thống vẫn cảnh báo rằng biến chủng Omicron đang lây lan với tốc độ chưa từng có.
Và cho rằng ngay cả những người được tiêm chủng đầy đủ, thậm chí là tiêm tăng cường.
Vẫn có thể nhiễm virus, dù ít có nguy cơ mắc bệnh nặng hơn.
Vẫn chưa rõ liệu biến chủng Omicron có thực sự gây bệnh nhẹ hơn những biến chủng trước đó hay không.
Nhưng một số nhà khoa học lo ngại rằng niềm tin này đã được phổ biến rộng rãi.
Và công chúng đang mất cảnh giác với đại dịch.
Tại Mỹ, giữa bối cảnh kế hoạch nghỉ lễ của hàng triệu người dân Mỹ có nguy cơ bị hủy bỏ.
Biến thể Omicron đã được ghi nhận ở tất cả 50 bang của nước này.
Chỉ trong 3 tuần sau khi phát hiện ca mắc đầu tiên ở Mỹ.
Nhiều tiểu bang và vùng lãnh thổ của Mỹ đã lập kỷ lục về số ca mắc trong tuần này.
Bởi sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Biến thể có khả năng lây nhiễm cao này đã vượt qua Delta.
và trở thành biến thể thống trị ở Mỹ ngày 20 tháng 12.
Bang Mani liên tiếp ghi nhận kỷ lục về số giường bệnh nội trú được sử dụng để điều trị COVID-19.
Số người trưởng thành nhập viện nghi mắc hoặc được xác nhận đã mắc bệnh.
Cùng với số người trưởng thành trong phòng chăm sóc tích cực.
Trong khi đó, New Hampshire, Ohio và Wisconsin cũng ghi nhận nhiều kỷ lục mới về số bệnh nhân nhập viện.
Tiến sĩ Christopher Murray, giáo sư khoa học sức khỏe, giám đốc Viện Đo lường và Đánh giá Sức khỏe Mỹ.
Cho biết Omicron có thể sẽ lan khắp hầu hết nước Mỹ vào cuối tháng 12 năm 2021.
Và thế giới có thể chứng kiến sự gia tăng lớn về số ca mắc trong những tháng tới.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại